Tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019.
Và triển khai phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và chỉ đạo hội nghị.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương chủ trì hội nghị.
Trong năm 2019, Văn phòng Trung ương Đảng đã cơ bản hoàn thành chương trình kế hoạch công tác đề ra.
Trọng tâm là chủ động tham mưu, xây dựng và sớm ban hành chương trình làm việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2020.
Phục vụ tốt các hội nghị trung ương, các cuộc họp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, lãnh đạo chủ chốt.
Trong năm 2020, Văn phòng Trung ương sẽ tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Trọng tâm là phục vụ tốt các hội nghị trung ương khóa 12, các phiên họp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
trọng tâm là phục vụ tốt các hội nghị trung ương các phiên họp của bộ chính trị ban bí thư ban bí thư
trọng tâm là phục vụ tốt các hội nghị trung ương các phiên họp của bộ chính trị ban bí thư ban bí thư